Ban quản lý đường sắt đô thị tp Hcm cùng với các nhà thầu đã phát động thi đua.
Mục tiêu đề ra là năm 2020 sẽ đạt 85% tổng khối lượng và hoàn thành dự án vào cuối năm 2025.
Ban quản lý đường sắt đô thị tp hcm cho biết, tuyến metro số 1 hiện đã hoàn thành 70% tiến độ.
Với hơn 35 triệu giờ lao động.
Những khó khăn trong quá trình triển khai đã được tháo gỡ.
Dù vậy, một số hạng mục thi công còn chậm so với kế hoạch đề ra.
Để đạt được mục tiêu hoàn thành khai thác tuyến metro số 1 vào cuối năm 2020.
Ban quản lý đường sắt đô thị cùng các nhà thầu phải thật sự khẩn trương hơn trong năm 2015.
Tập trung xử lý giải quyết các vướng mắc về hợp đồng, giải ngân, phối hợp giữa các nhà thầu, cải tiến quy trình.
Các đơn vị nhà thầu đã ký biên bản ghi nhớ đẩy nhanh tiến độ thi công.
Phấn đấu hoàn thành 85% khối lượng của dự án Metro số 1 trong năm 2020.